Trong kho tàng âm nhạc truyền thống của dân tộc Việt Nam, ca trù là một loại hình nghệ thuật độc đáo, đậm tính dân gian.
Nhắc đến ca trù, người ta thường nghĩ đến các giáo phường ca trù ở Hà Nội.
Trong đó, ca trù tranh thôn ở xã Văn Nhân, huyện Phú Xuyên đã khiến không ít người thán phục bởi vốn cổ, lời xưa vẫn được bảo tồn gần như nguyên vẹn. Ca trù là loại hình.
Với những nỗ lực bền bỉ của các địa phương, các tổ chức và đặc biệt là các nghệ nhân dân gian trong việc lưu giữ và truyền dạy, ca trù đã thực sự hồi sinh mạnh mẽ.
Ca trù thường được tổ chức hoạt động theo các giáo phường, có người đứng đầu, quy tụ các ca nương, kép đàn giỏi để tổ chức biểu diễn.
Đào tạo, truyền dạy. Nếu giáo phường nào có ca nương kép đàn đi thi được tuyển chọn vào hát cho vua nghe, thì giáo phường đó sẽ nổi tiếng và có nhiều tiếng nói trong nghề.
Di sản ca trù có một thời gian này là nguy cơ bị mai một rất nhiều.
Nhưng rất là may là có các cái giáo phường, có các cái câu lạc bộ ca trù đã được khôi phục giản dựng lại.
Trong đó, Hội Văn nghệ Dân gian đã đóng góp một phần rất quan trọng để khôi phục một số.
Và Bộ Văn hóa cũng có chủ trương là phục dựng lại các cái xây dựng các câu lạc bộ.
Và chúng tôi thấy đi nhiều nơi có cái câu lạc bộ này nó gần như giữ gìn được cho cái kho tàng ca trù.
Và ở đâu mà có các câu lạc bộ thì ở đó ca trù phát triển.
Vì người dân yêu thích ca trù.
Người dân đam mê với nghệ thuật.
Và chính quyền cũng quan tâm, cộng đồng cũng quan tâm.
Thì lúc đó ca trù sẽ sống dậy.
Ngày trước, làng tranh thôn ở xã Văn Nhân, huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Từng có một giáo phường ca trù nức tiếng.
Ca trù Tranh Thôn là một trong số những giáo phường ca trù cổ.
Dù đã có thời gian may một.
Nhưng những nghệ nhân ca trù làng tranh vẫn bền bỉ lưu giữ nghề cổ.
Nếu ta vào cái tộc họ Nguyễn ở Tranh Thôn.
Thì ta vẫn còn thấy cái bức đại tự rất lớn.
Ở đấy ghi.

cho cái làng có những giọng hát tài ba

Ca tư có nghĩa đây kho báu về ca.
là kho báu của ca
Thì ta biết được rằng cái bức đại tự đấy.
Nó dường như là nhân chứng lịch sử.

Chỉ báo cho chúng ta biết rằng.

Một thời xa xưa đã có một nền ca hát.
Hay đã có một tổ chức nghệ thuật.

chặt chẽ với các đào nương tài ba
Với các đào nương tài ba.
Và với các tay đàn tài ba.
Chúng ta còn biết rằng tranh tôn hiện nay.
Đang còn có dòng họ Nguyễn mà.
Vẫn đang còn chế tác đàn nhạc cụ.
Thì đủ biết rằng trong thôn nó gom trong nó.
Đầy đủ từ chế tác nhạc cụ.
Đến.
Các kép đàn.
Và đến các nghệ nhân hát.
Nghệ nhân Nguyễn Thị Khướu năm nay đã ngoài 90 tuổi.
Hiện giờ, cụ Khứu là nghệ nhân nhiều tuổi nhất.
Vẫn đang tiếp tục truyền dạy ca trù cho thế hệ trẻ tranh thôn.
Học ca trù từ năm 10 tuổi.
Nối nghiệp bà nội và cha.
Một ông trùm ca quán ở tổng Vạn Điểm khi xưa.
Về lịch sử ca trù tranh thôn.
Cụ Khiếu cũng chỉ được nghe bố và bà nội kể lại rằng.
Đầu thế kỷ 19, cụ tổ Nguyễn Văn Đỉnh đến làng sinh sống.
Và lập nên một giáo phường ca trù để mưu sinh và hoạt động nghệ thuật.
Cụ truyền dạy ca trù cho mọi người trong làng.
Từ đó, tranh thôn trở thành một giáo phường ca trù có tiếng thời bấy giờ.
Ông cụ tổ ở bên Hải Dương.
Thế ông cụ mới về đây xây dựng quê hương ở đây.
Cụ mới có cái nghề đấy.
Thế là cụ mới truyền dạy cho con cháu trong anh em trong dòng họ.
Thế dần dần phát triển rộng ra.
Thì lại đến người làng người ta cũng tham gia vào cái nghề này.
Tôi học từ năm tôi lên 10.
Thế đến năm 12.
Thì là ông bố với bà cô với ông chú.
Thì cứ đi đám thì cũng nuôi mình đi, mang đi.
Để cho mà nghe những ông có bà người ta biết hát rồi.
Thì là mình ngồi mình nghe, mình học người ta.
Tuy nhiên, sau năm 1945.
Dân làng tranh thôn nô nức tham gia cách mạng bảo vệ quê hương.
Không còn nhiều thời gian dành cho ca trù nữa.
Ca trù tranh thôn vì thế cứ lay lắt.

Khôn nguôi của người dân trong làng.
Cho đến cuối năm 2006, đầu năm 2007.
Ca trù tranh thôn được Trung tâm Văn hóa Thông tin tỉnh Hà Tây cũ.
và Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam phát hiện.
khảo sát và phát triển rộng ra
Và đánh giá là vật báu quốc gia.
Niềm vui rồn rập về với người dân tranh thôn.
Khi Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam công nhận hai đảo hát.
Là bà Nguyễn Thị Khướu, bà Nguyễn Thị Vượn và kép đàn.
Ông Vũ Văn Khoái là nghệ nhân dân gian.
Làng tranh thôn được công nhận là địa chỉ văn hóa.
Cùng thời gian này, câu lạc bộ ca trù tranh thôn được thành lập.
Nòng cốt là ba nghệ nhân.
Với nhiệm vụ vừa bảo tồn vốn cổ của ông cha.
Vừa truyền dạy ca trù cho lớp trẻ.
Các cụ tôi đi hát nhiều nơi lắm.
Đi cả Bắc Ninh, Bắc Giang rồi.
Các tỉnh khác hát cơ.
Nhưng mà từ ngày kháng chiến giờ.
Thì nó mai một đi thì nó không còn nữa.
Thì đến bây giờ mới lại khôi phục lại.
Thì chúng tôi lại theo cái nghề cổ truyền của tổ nghiệp nhà chúng tôi.
Bà Nguyễn Thị Ngoan hiện giờ là chủ nhiệm câu lạc bộ ca trù tranh thôn.
Bà đã bỏ nhiều công sức bảo tồn.
Phát huy nét văn hóa dân gian của quê mình.
Là lớp kế cận của nghệ nhân Nguyễn Thị Vượn và nghệ nhân Nguyễn Thị Khiếu.
Bà Ngoan thấy được vai trò nặng nề và quan trọng của mình.
Trong việc sưu tầm, thu thập, học hỏi từ các cụ đi trước.
Và truyền dạy lại cho thế hệ trẻ.
Có lẽ việc khó khăn nhất đối với bà Ngoan.
Đó là việc thu hút lớp trẻ.
Học ca trù và giữ động lực cho lớp con cháu.
Kiên trì theo đuổi nghề ca trù của cha ông xưa.
Chúng tôi cũng đang trăn trở để tìm xem một cái lối đi thế nào.
Để có nhiều học sinh ít tuổi và các em hát hay.
Vào cái câu lạc bộ này để chúng tôi có lực lượng tham gia.
Đến giờ phút này thì chúng tôi cũng.
Có cái nguyện vọng thiết tha.
Là sẽ hồi phục được cái ca trù của nàng.
Để giữ được cái bản sắc cổ của trước nhất là của làng.
Thứ hai là của quê hương.
Thứ ba là của đất nước.
UNESCO đã công nhận ca trù là văn hóa phi vật thể.
Mang tính nhân loại.
Thì chúng tôi cũng hết sức là sung sướng, phấn khởi và tự hào.
Tìm gặp những nghệ nhân lão làng của giáo phường.
Ca trù tranh thôn.
Thật vui và cũng thật xót xa.
Vui vì dù đã ở độ tuổi xưa nay hiếm.
Nhưng cụ Khiếu vẫn minh mẫn.
Đặc biệt là lời ca vẫn mềm mại.
Làm mê đắm người nghe.
Nhưng cũng xót xa.
Bởi đã đến tuổi gần đất xa trời.
Các cụ mới được góp sức.
Và chứng kiến sự hồi sinh của ca trù quê hương.
Cả mấy chục năm trời.
Không được hát.
Không đi biểu diễn.
Tưởng rằng ca trù đã bị lãng quên.
Trong tâm trí của những nghệ nhân.
Đã dành cả tuổi trẻ của mình cho ca trù.
Thế nhưng khi câu lạc bộ được thành lập.
Các cụ nghệ nhân hăng hái.
Đóng góp sức mình lưu giữ.
Khôi phục và truyền dạy báu vật.
Mà mình đang có.
Khi tôi hỏi các cụ.
Thì các cụ nhớ.
Được hầu như.
Toàn bộ những thể cách.
Của ca trù.
Khi các cụ trình diễn nó.
Trong những đêm ca trù.
Cách đây 40 năm.
Điều đấy là một cái điều.
Mà tôi vô cùng ngỡ ngàng.
Bởi vì đã bỏ đi 40 năm.
Mà vẫn còn nhớ.
Tôi có hỏi cụ Khiếu là làm sao mà nhớ được.
Cụ nói ấy vậy đấy.
Đêm nằm vẫn nhẩm mà nhớ.
Thế tức là cái nghệ thuật ấy.
Không xa rời được họ.
Mặc dù họ không trình diễn nữa.
Nhưng cứ vậy.
Đêm nào cũng nhỏm mà nhớ.
Và chính họ.
Là những kho báu nghệ thuật.
Cho chúng ta có một nghệ thuật.
Mà chúng ta đang ra tay.
Đang cùng nhau cố gắng gìn giữ. Dù.
Chất nghệ thuật của Bác học.
Thì cũng đều phải có con người.
Đều phải có nghệ nhân.
Dù cái nghệ nhân đó có thể là rất ít.
Tinh tuyển chứ không phải đại trà.
Không phải tất cả ai cũng có thể hát ca trù được.
Mà có khi.
Cả một vùng đấy chỉ có vài nghệ nhân.
Thế nhưng nghệ nhân đó cũng vẫn sống trong cộng đồng.
Vẫn là chủ nhân.
Vì thế mà vai trò của nghệ nhân.
Với vai trò cộng đồng cực kỳ quan trọng.
Nhờ có nghệ nhân này.
Nhờ có cộng đồng tạo ra môi trường.
Thì nghệ nhân càng phát triển.
Nhờ có sự quan tâm.
Thì lúc đó nghệ nhân càng có thỏa sức sáng tạo ra.
Và thừa kế cái di sản văn hóa.
Hoạt động từ năm 2008.
Những nghệ nhân lão làng.
Giờ đã 80, 90 tuổi.
Đều ở tuổi gần đất xa trời.
Bà Nguyễn Thị Vượn không còn tham gia được nữa.
Vì lý do sức khỏe.
Hiện tại, mỗi tuần cụ Khiếu.
Cũng chỉ có thể dạy được một buổi cho lớp học.
Không chỉ dạy kỹ thuật hát.
Nghệ thuật thưởng thức.
Mà còn cả ý nghĩa.
Điển tích, điển cổ trong lời ca trù.
Người dân Tranh Thôn mong muốn nhà nước.
Nên có chính sách bảo tồn.
Và phát triển ca trù bằng nhiều cách.
Có thể hỗ trợ.
Và động viên học sinh quyết tâm theo nghề.
Trang bị giáo trình.
Đàn trống cho lớp học.
Và tổ chức diễn sướng một vài nơi.
Chính quyền địa phương cần khuyến khích lớp.
Trẻ học ca trù.
Tổ chức ngày hội làng, lễ Tết.
Gây dựng phong trào sâu rộng.
Mỗi loại hình nghệ thuật âm nhạc.
Nó đều thích nghi với lại.
Từng môi trường.
Diễn xướng của họ.
Có cái loại hình nghệ thuật.
Nó chỉ ở cửa đình thôi.
Để ở không gian thiêng như thế thôi.
Thế thì ta phải tạo được cái môi trường của không gian thiêng đó mới làm được.
Là ta thấy rằng.
Cần khôi phục mang tính nguyên vẹn.
Thì phải nghiên cứu cái môi trường.
Sản sinh đấy có còn không?
Chức năng có còn không?
Trường hợp chức năng không còn.
Thì ta khôi phục theo kiểu trình diễn.
Ở đây nhiều nhà khoa học thì lại không đánh giá cao.
Nhưng tôi nghĩ trong cái điều kiện bị mất như hiện giờ.
Thì cái vai trò của trình diễn cũng rất quan trọng.
Khi có cái sân khấu trình diễn ấy.
Nó đã chuyển đổi chức năng rồi.
Khi đã chuyển đổi chức năng như thế.
Ta cũng cần khuyến khích.
Và như thế loại hình đó vẫn còn.
Với những nỗ lực của địa phương.
Và của câu lạc bộ ca trù tranh thôn.
Nhiều cơ quan, đơn vị, trường học.
Đã tổ chức các buổi dã ngoại.
Về với địa chỉ văn hóa tranh thôn.
Để thăm làng quê bình yên này.
Hòa mình vào không gian.

Được lắng nghe các nghệ nhân biểu diễn.
Tìm hiểu về nghệ thuật ca trù.
Điều đáng lo của hôm nay.
Là thiếu vắng một không gian văn hóa ca trù.
Ca trù gắn liền với lễ hội.
Phong tục tín ngưỡng, văn chương.
Âm nhạc, tư tưởng.
Triết lý sống của người Việt.
Mà hôm nay.
Tất cả những cái đó đều đang thay đổi.
Phát triển khác trước rất nhiều.
Khác rất nhiều.
Những ca quán nhộn nhịp tài tử văn nhân.
Đâu còn những đêm hội làng.
Đào kép về hát thờ Thành Hoàng.
Theo lệ hàng năm.
Những cuộc khao vọng.
Mừng sinh nhật, khai trương.
Tưng bừng lời chúc, hoa, rượu.
Nhưng không có chỗ, không ai nhớ.
Dành một chiếu hát cho ca trù.
Tìm cho ca trù một chỗ đứng.
Trong đời sống văn.
Hóa nghệ thuật đa dạng.
Phong phú hôm nay.
Thật không dễ dàng.
Họ mong muốn.
Câu lạc bộ sẽ được duy trì sinh hoạt.
Luyện tập thường xuyên.
Để nâng cao chất lượng nghệ thuật.
Đủ khả năng trình diễn phục vụ đông đảo.
Các tầng lớp nhân dân.
Hàng năm có thể tổ chức các lớp học.
Lớp tập huấn phổ biến kiến thức.
Và truyền dạy, nâng cao trình độ.
Cho các thành viên.
Hơn nữa, để ca trù thực sự sống lại.
Trong không gian văn hóa của nó.
Thì nên khôi phục sinh hoạt hát.
Tế cửa đình.
Để trình diễn phục vụ.

Làng tranh thôn nói riêng.
Và của xã huyện nói chung.
Để ca trù tranh thôn nói riêng.
Và nghệ thuật ca trù của dân tộc nói chung.
Không chỉ có sức sống bền bì.
Mà còn đóng góp vào sự nghiệp.
Xây dựng đất nước văn minh, hiện đại.
Đấy là tấm lòng của tất cả những ai.
Nặng tình, nặng nghĩa với ca trù.
Thưa quý vị và các bạn.
Nằm bên dòng sông Đáy hiền hòa.
Làng nghề nuôi tằm dệt lụa Phùng Xá.
Đã tồn tại từ lâu đời.
Dù đã có thời gian dài bị mai một.
Nhưng với tình yêu nghề.
Và sự sáng tạo trong lao động.
Người dân Phùng Xá đã vực dậy nghề của cha ông.
Về thăm Phùng Xá.
Thăm những người thợ dệt.
Và gặp nghệ nhân Phan Thị Thuận.
Người phụ nữ được dân làng ngưỡng mộ.
Vì có công lớn trong việc khôi phục nghề truyền thống.
Nghệ nhân Phan Thị Thuận.
Người có những đóng góp quan trọng.
Cho nghề nuôi tằm dệt lụa của làng Phùng Xá.
Huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Không giống như nhiều nghệ nhân khác.
Vực dậy làng nghề bằng những bí quyết nghề truyền thống.
Bà Thuận khôi phục thương hiệu lụa Phùng Xá.
Bằng cách của riêng mình.
Cách mà cha ông bà chưa nghĩ tới.
Đó là luyện cho con tằm dệt lụa.
Theo ý muốn của mình.
Mới nghe nhiều người sẽ nghĩ.
Điều này là bất khả thi.
Nhưng để nó trở thành hiện thực.

Với bao nước mắt mồ hôi.
Những năm 70 của thế kỷ trước.
Vùng đất này được mệnh danh.
Là thủ đô dâu tằm của miền Bắc.
Với hàng chục nghìn hecta ruộng dâu.
Trải dài qua nhiều làng xã ven sông Đáy.
Ngày ấy, hầu hết các xã.
Trong huyện Mỹ Đức đều làm nghề trồng dâu nuôi tằm.
nhưng đến năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
Nghề bắt đầu mai một.
Do sự thay đổi của thị trường.
Nhà máy ươm tơ.
Mỹ Đức bỏ thu mua kén.
Hợp tác xã chặt phá toàn bộ diện tích trồng dâu.
Chuyển sang trồng lúa.
Hàng loạt thợ bỏ nghề.
Làng nghề trồng dâu nuôi tằm Phùng Xá.
Cũng vì thế mà lay lắt.
Gắn bó với nghề.
Từ khi còn là đứa bé gái 6 tuổi.
Nhìn làng nghề chết dần chết mòn.
Bà Thuận quyết tâm gây dựng lại.
Nghề tổ của cha ông.
Bà Thuận đạp xe đi xin lá dâu.
Có những ngày.
bà thuận đạp xe đi xin lá dâu

Để lấy lá dâu về cho tằm ăn.
Trời không phụ bà.
Việc trồng dâu nuôi tằm.
Có dấu hiệu khởi sắc.
Hàng xóm cũng học theo.
Gây lại những long tằm.
Bà Thuận nhận thấy đó không phải.
Chặng đường dài và an toàn.
Bà lại mầy mò nghiên cứu cách làm mới.
Ngay từ nhỏ.
Bà Thuận đã rất yêu thích.
Và hay quan sát tầm nhà thơ.
Bà Thuận nảy ra suy nghĩ.
Để tằm tự dệt.
Những tổ kén do tằm tự tạo ra.
Cho mình vô cùng bền chặt.
Mà không một kỹ thuật dệt tay nào.
Có thể sánh bằng.
Thời gian đầu, bà Thuận kiên trì.
Ngồi bắt từng con tằm.
Sao cho khi nhà tơ con nọ.
Đan vào tơ con kia.
Thành lớp nang dày như những chiếc kén.
Được cán phẳng mà không cần đan.
Không cần dệt như các phương pháp.
Truyền thống trước đây.
Sau nhiều thất bại.
Tấm nang do con tằm.
Tự đan đã hoàn thành.
Nghề trồng dâu nuôi tằm, ươm tơ dệt lụa.
Nó đã gắn chặt.
Cuộc đời của tôi với nghề.
Tôi yêu quý nghề tơ tằm.
Tôi yêu quý con tằm.
Theo dõi con tằm.
Từ khi nó ăn lá dâu.
Cho đến khi nó đan sợi tơ vào con kén.
Và đến lúc mình ươm ra sợi tơ.
Thì tôi đã theo dõi nó.
Và hiểu được nó.
Và biết được nó là.
Những sợi tơ này.
Nó đã từ những con tằm.
Nó làm cho mình ra thành con kén.
Để mình có sợi ươm tơ dệt lụa.
Thế nên là từ đấy tôi mới nghĩ được ra là.
Mình làm thế nào?
Để có những cái sản phẩm đặc biệt.
Chưa ai có.
Và nó lại không có thể.
Cái máy móc nào.
Bàn tay con người nào làm bằng chính con tằm.
Tôi đã hiểu được con tằm.
Và biết từng thời điểm của con tằm.
Cho nên tôi đã quyết tâm.
Hướng cho nó đi theo một lối đi mới.
Cách làm của nó là.
Cách làm theo hướng của mình.
Mình sẽ làm cho nó.
Nuôi nó tốt rồi thì làm thế nào để cho nó.
Đan cho mình ra những cái tấm kẽn phẳng.
Chứ không phải là con kén.
Con kén chọn nhưng.
Thời của cổ xưa nữa.
Quá trình sản xuất tơ tằm.
Phải trải qua nhiều công đoạn rất phức tạp.
Tốn nhiều công sức.
Như cho tằm ăn.
Nuôi tằm trong 20 ngày cho đến khi tằm đóng kén.
Rồi núi Cửi.
Và cuối cùng là dệt.
Với cách huấn luyện tằm làm thợ dệt.
Đã rút ngắn được rất nhiều công sức và thời gian.
Tất cả những các vùng.
Đều đi theo một cái chuỗi sản xuất.
Tức là người nọ dựa vào người kia.
Khâu kia nó kế.
Nó nối tiếp với nhau.
Để ra một cái giá thành sản phẩm tốt nhất.
Người nông dân muốn làm.
Thì tôi sẽ.
Giúp cho người ta về khâu chứng.
Và con giống.
Và cây giống.
Hướng dẫn kỹ thuật.
Cho những người nông dân nuôi tằm.
Có một cái sản phẩm mới.
Có một hướng đi mới.
Để cùng nhau phát triển.
Để có nhiều sản phẩm để ra thị trường.
Nói là vất vả.
Nhưng mà tôi cảm thấy là.
Khi tôi đã yêu nó.
Thì tôi thấy nó.
Nó không có cái gì vất vả cả.
Mà tôi thấy là.
khi mỗi một cái sản phẩm này
Một cái sản phẩm.
Nó cho mình ra được sản phẩm.
Người tiêu dùng người ta.
Người ta dùng cái sản phẩm của mình.
Người ta nói đến những sản phẩm.
Mà người ta yêu quý nó.
Thì mình cảm thấy mình rất là hạnh phúc.
Mình không có gì là vất vả cả.
Bà Thuận chính thức trình làng sản phẩm và phương pháp.
Chăn tơ do tằm tự dệt.
Sản phẩm đã được Hội Nông dân Việt Nam tặng bằng khen.
Và đạt giải nhất với giải pháp sáng tạo mền bông tơ tằm.
Do con tằm tự dệt.
Từ sản phẩm này.
Bà đã cho ra đời nhiều tấm mền chăn.
Các loại gối chất lượng cao.
Được người tiêu dùng đón nhận nồng nhiệt.
Có mặt ở những thị trường như.
Nhật, Thái, Đức, Bỉ.
Trung Quốc, Ả Rập Xê Út.
Người phụ nữ giản dị này.
Vẫn ngày ngày cần mẫn như con tằm rút ruột nhà tơ.
Với bà Thuận.
Thành công không hẳn là làm ra sản phẩm mới.
Mà thành công.
Chính là bản thân đã đủ nghị lực.
Để không buông xuôi với nghề truyền thống.
Cho đến giờ.
Bà Thuận vẫn không ngơi nghỉ.
Bà còn rất nhiều dự định.
Cho ra những sản phẩm mới.
Và cách làm mới.
Thưa quý vị và các bạn.
Đối với người dân vùng đồng bằng.
Ốc là nguyên liệu chế biến nhiều món ăn quen thuộc.
Nhắc đến ốc.
Nhiều người sẽ nghĩ đến các món ốc luộc.
Ốc xào, bún ốc, riêu ốc.
Tuy nhiên, ốc còn có thể làm nguyên liệu chính.
Cho món nem giòn.
Mà ai đã từng ăn cũng đều thích thú.
Trong tiểu mục Hương vị quê nhà ngày hôm nay.
Xin mời quý vị hãy cùng chúng tôi vào bếp tìm.
tìm hiểu về cách chế biến món nem ốc hấp dẫn này